Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai vừa bắt quả tang Nguyễn Thị Thảo.
Trú tại phường Chi Lăng, thành phố Pleiku, khi đối tượng đang nhận số tiền 115 triệu đồng tiền chạy án tại một quán cà phê.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Nguyễn Thị Thảo thừa nhận đưa ra thông tin không có thật là quen biết với lãnh đạo các cơ quan tư pháp.
Từ trung ương đến địa phương có khả năng chạy án cho người nhà một phụ nữ ở huyện Iagrai để chiếm đoạt số tiền tổng cộng là 230 triệu đồng của nạn nhân.
Đối tượng Thảo có một tiền án về tội trộm cắp tài sản. Năm 2018 bị Tòa án Nhân dân thành phố Pleiku xử.